Mô tô, đồng thời khởi tố và bắt tạm giam 4 đối tượng trong đường dây trộm cắp này, ghi nhận của phóng viên INTV tại tỉnh Phú Yên. Trong thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Phú Yên liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm xe máy.
Loại xe mà bọn trộm cắp nhắm đến chủ yếu là dòng xe Sirius và Exciter.
Trước sự gia tăng hoạt động của loại tội phạm trộm cắp này, Công an tỉnh Phú Yên đã xác lập chuyên án để đấu tranh.
Qua đấu tranh bước đầu thì thấy rằng số đối tượng này hoạt động liên tỉnh, liên huyện.
Do vậy để có kết quả, đồng chí giám đốc đã quyết định thành lập ban chuyên án đấu tranh cấp tỉnh.
Và giao cho phòng PC45 là phòng cảnh sát hình sự là tổ chức đấu tranh chuyên án.
Và trên cơ sở đó thì chúng tôi đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, phát động phong trào quần chúng.
Kết hợp trưng tập lực lượng, chỉ đạo các biện pháp quyết liệt.
Sau thời gian hơn một tháng phối hợp với công an các địa phương, các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Phú Yên và công an tỉnh Gia Lai.
Ban chuyên án cử nhiều lượt trinh sát, điều tra viên đến tiến hành nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Và đã thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ.
Chứng minh hành vi phạm tội của các đối tượng trong chuyên án.
Qua hơn gần 2 tháng đấu tranh chuyên án thì ban chuyên án đã dựng lên toàn bộ.
Băng nhóm đối tượng trộm cắp xe máy này gồm có đối tượng trộm cắp và đối tượng tiêu thụ.
Tổng số khoảng là 28 đối tượng, trong đó là hai nhóm, chia thành hai nhóm.
Nhóm đối tượng trộm cắp và một nhóm đối tượng tiêu thụ.
Trên cơ sở tài liệu chứng cứ chúng tôi đã thu thập được thì có đủ căn cứ để bắt các đối tượng.
Bốn đối tượng trong chuyên án.
Đã bị bắt tạm giam về các tội danh trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Gồm Phan Ngọc Châu, Lương Công Tới, Lê Văn Huân cùng chú tệ xã Hòa Định Công, huyện Phú Hòa.
Và Phan Tấn Tài, chú tại thị trấn Hòa Hiệp Trung, huyện Đông Hòa.
Qua đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 32 vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn tỉnh Phú Yên và Gia Lai.
Trong đó riêng huyện Sơn Hòa, các đối tượng đã thực hiện 12 vụ.
Qua đấu tranh chuyên án thì chúng tôi đã bóc gỡ toàn bộ số đối tượng tham gia trộm cắp.
Cũng như là tiêu thụ xe máy trên địa bàn tỉnh Phú Yên cũng như các tỉnh lân cận.
Chúng tôi đã làm rõ 28 đối tượng có liên quan.
Và trong số 28 đối tượng này, chúng tôi đã bắt tạm giam, bước đầu bắt tạm giam 4 đối tượng.
Trong quá trình đấu tranh chuyên án, chúng tôi đã sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Xác định rõ các cái tang vật đối tượng trộm cắp.
Rồi tiêu thụ, do đó khi phá án kết hợp với cái lời khai đấu tranh qua đấu tranh của đối tượng.
Cũng như các cái công tác nghiệp vụ chúng tôi nắm được là đấu tranh đến đâu, khai thác đến đâu.
Chúng tôi truy thu xe máy đến đấy.
Và hiện nay chúng tôi đã thu được trên 27 chiếc xe máy là tang vật của những vụ trộm cắp.
Và đang tiếp tục mở rộng đấu tranh chuyên án này và tiếp tục thu các cái xe máy của đối tượng trộm cắp.
Và xử lý nghiêm các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Chuyên án được phá.
Các đối tượng gây án bị bắt giữ đã góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thông qua vụ án này, người dân cũng cần nâng cao ý thức cảnh giác phương tiện khi đi đến đâu.
Nên gửi vào các bãi gửi xe hoặc có người trông coi cẩn thận.
Không để kẻ gian lợi dụng sơ hở ra tay lấy cắp tài sản.